Đại sứ quán Vương quốc Hà Lan tại Việt Nam phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ đã tổ chức khai mạc Ngày hội Văn hóa Hà Lan tại Cần Thơ với nhiều hoạt động phong phú, thiết thực, chào mừng kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hà Lan.
Ngày hội văn hóa Hà Lan tại Cần Thơ thu hút đông đảo người dân thành phố Cần Thơ và du khách tham gia với các hoạt động điểm nhấn như tham quan thực địa khu công nghiệp Hưng Phú 1.
Trình chiếu những thước phim mang đậm những giá trị và văn hóa Hà Lan, đặc biệt trong sự kiện có sự tham gia của đông đảo nhân dân hai nước trong hành trình diễu hành xe đạp quanh thành phố Cần Thơ.
Đến với Ngày hội Văn hóa Hà Lan, du khách được tìm hiểu về lịch sử, giao lưu văn hóa của đất nước hoa tulip tại vùng đất Tây Đô, thể hiện tình đoàn kết hữu nghị giữa hai quốc gia.